Công ty Ueda với giá là 34 triệu đô la và Xoan đã nhận của công ty Ueda tiền đặt cọc là 7 triệu đô la. Ngày 17 tháng 6 năm 2014, Xoan làm thủ tục thành lập công ty Thiên Bình.
Và được Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hcm cấp giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp.
Gồm hai thành viên góp vốn là Xoan 95% vốn điều lệ, giám đốc công ty.
Người đại diện theo pháp luật và ông Lê Quốc Sơn, chồng của Xoan góp 5%.
Sau khi sử dụng pháp nhân, công ty Thiên Bình mua được 100% cổ phần công ty Sao Mai.
Xoan đã ký hai hợp đồng chuyển nhượng phần vốn góp từ công ty này.
Sang công ty Happy Town làm thủ tục thay đổi đăng ký kinh doanh.
Xác định công ty Happy Town sở hữu 90% cổ phần tại công ty Thiên Bình.
Thuê luật sư làm hồ sơ chứng minh công ty Fortune Com Development.
Thuộc nhóm công ty của John Kuhn do vợ ông này làm đại diện.
Đã sở hữu thực tế 60% cổ phần công ty Sao Mai.
Sau đó, Xoan sử dụng hai hợp đồng chuyển nhượng phần góp vốn đề ngày 17 tháng 4 năm 2015.
Có chữ ký giả của bà Wang Di, chủ sở hữu công ty Happy Town.
Và trực tiếp ký giả chữ ký.
Của bà Lê Thị Sa, mẹ ruột Xoan trên hợp đồng.
Làm thủ tục chuyển nhượng phần vốn góp từ công ty Happy Town.
Sang cho Xoan và bà Sa, rồi làm thủ tục thay đổi đăng ký doanh nghiệp.
Loại trừ phần góp vốn của công ty Happy Town tại công ty Thiên Bình.
Ba hôm sau, ngày 20 tháng 4 năm 2015, Sở Kế hoạch và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh.
Cấp giấy phép thay đổi đăng ký kinh doanh lần thứ hai cho công ty Thiên Bình.
Xác nhận Xoan sở hữu 90%, bà Sa sở hữu 10% cổ phần công ty Thiên Bình.
Như vậy, công ty Happy Town do bà Wang Chi làm đại diện.
Không còn vốn góp tại công ty Thiên Bình.
Soan đã hoàn thành việc chiếm đoạt của ông John Kuhn 2.850.000 đô la.
Cáo trạng nêu, để nhận tiếp số tiền 350.000 đô la còn lại theo thỏa thuận.
Xoan cung cấp văn bản sơ đồ cấu trúc nhóm doanh nghiệp sở hữu.
Cổ phần công ty Sao Mai trước đây, yêu cầu ông John Kuhn chuyển tiền.
Để xin giấy phép khai thác mỏ sao mai.
Viện kiểm sát cáo buộc sau khi hoàn tất những hành vi gian dối trên.
Xoan đại diện công ty Sao Mai ký hợp đồng và ký giả chữ ký của ông Lê Quốc Sơn.
Trên hợp đồng chuyển nhượng 100% cổ phần công ty Sao Mai cho ba cá nhân.
Lấy 50 tỷ đồng mà không thông báo cho ông John Kuhn.
Như vậy, bằng các hành vi gian dối và phương thức thủ đoạn.
Xoan đã chiếm đoạt 3.200.000 đô la, tương đương hơn 67 tỷ đồng.
Là tiền của ông John Kuhn chuyển để đầu tư mua cổ phần công ty Sao Mai.
Theo cáo buộc.
Ngoài ra, cáo trạng cũng nêu trong khoảng thời gian xảy ra vụ án.
Bà Soan cũng môi giới cho ông John Kuhn hợp tác đầu tư nhiều mỏ khoáng sản khác.
Có giá trị lên đến hàng chục triệu đô la, trong đó có mỏ Tân Cẩm Sương.
Hay hợp tác đầu tư khai thác mỏ titan 83 ha tại khu vực Hoàng Lan.
Thuộc công ty Đường Lâm do ông Trần Văn Quận làm giám đốc.
Tuy nhiên, các giao dịch này được xác định là dân sự.
Tháng 9 năm 2020, ông John Kuhn tố cáo bà Soan chiếm đoạt tiền.
Trong giao dịch hợp tác từ năm 2013.
Ngày 29 tháng 8 năm 2021, bà Xoan bị bắt.
Khi vụ án được Viện Kiểm sát chuyển qua Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Để đưa ra xét xử bà Xoan về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều 139 Bộ luật hình sự.
Tòa đã hai lần trả hồ sơ yêu cầu cơ quan điều tra làm rõ nhiều tình tiết.
Nội dung cáo buộc và hành vi của hàng loạt doanh nhân liên quan.
Theo kiến nghị của các luật sư bào chữa cho bị cáo.
Nhằm tránh làm oan và bỏ lọt tội phạm.
Luật sư Phạm Ngọc Trung tham gia bào chữa cho bị cáo từ giai đoạn điều tra cho biết.
Bà Soan và ông John Kuhn là những nhà môi giới đầu tư.
Chủ yếu trong lĩnh vực năng lượng mặt trời, khoáng sản, bia, bất động sản.
Nhằm kết nối các doanh nghiệp Việt Nam có nhu cầu về tài chính, công nghệ.
Với các nhà đầu tư nước ngoài mà chủ yếu là Hồng Kông.
Khi thực hiện các dự án tại Việt Nam, bà Xoan và nhóm John Kuhn thành lập các công ty BVI.
Để ký kết thỏa thuận dịch vụ với các nhà đầu tư nước ngoài.
Trong đó bà Xoan chịu trách nhiệm xử lý các công việc phát sinh tại Việt Nam.
Nhóm John Kuhn chịu trách nhiệm xử lý các công việc tại Hồng Kông.
Khi thực hiện các dự án tại Việt Nam, hai bên thành lập các công ty.
Để ký kết thỏa thuận dịch vụ với các nhà đầu tư nước ngoài.
Các công ty này nhận tiền tạm ứng từ các nhà đầu tư, giữ lại một phần chi phí dịch vụ tại Hồng Kông.
Và chuyển một phần cho bà Xoan xử lý các công việc tại Việt Nam.
Theo luật sư, bà Soan có lời khai đã nhận 3,2 triệu đô la từ ông John Kuhn.
Nhưng số tiền này là để thực hiện các dự án khác, trong đó có mỏ Tân Cẩm Sương.
Không phải là tiền đặt cọc mua mỏ sao mai như ông Cun tố cáo.
Vì ông này sử dụng ba công ty BVI chuyển khoản, thời gian chuyển khoản theo từng giai đoạn.
Thể hiện trong các văn bản và 15 email trao đổi giữa hai bên 11 tháng 6 năm 2013 đến ngày 2 tháng 6 năm 2015.
Ví dụ, đối với 1.600.000 đô la cáo trạng cho rằng ông John Kuhn đã chuyển cho bà Soan.
Từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 6 năm 2013 là chi trả chi phí cấm phép khai thác mỏ Sao Mai.
Nhưng các văn bản và email giữa hai bên thể hiện số tiền này để đầu tư cho dự án Tân Cẩm Sương.
Hay số tiền 500.000 đô la, ông John Kuhn cũng nêu rõ trong email là để nhận giấy phép khai thác mỏ sao mai.
Mỏ Tân Cẩm Sương thanh toán một số chi phí khác của công ty.
Do vậy, theo luật sư, để làm rõ hành vi của bà Xoan thì cơ quan điều tra cần xem xét, phân tích chi tiết.
Các thư trao đổi giữa hai bên tại thời điểm thực hiện công việc.
Để đánh giá tính khách quan của vụ án, hồ sơ vụ án thể hiện xuyên suốt quá trình tố giác.
Lấy lời khai tại cơ quan điều tra, ông John Kun chỉ đưa ra thỏa thuận miệng và không cung cấp tài liệu.
Chứng cứ chứng minh các bên có thỏa thuận đặt cọc mua mỏ Sao Mai và giá trị toàn bộ mỏ mà ông này dự định mua là bao nhiêu.
Kết quả điều tra xác định bà Soan có hành vi gian dối trong lập hợp đồng chuyển nhượng từ công ty Happy Town sang cho bà Sa và Soan.
Nhưng bị cáo khai nhận chỉ giả chữ ký của bà Sa và các giám định 6455C09P5 ngày 23 tháng 8 năm 2021.
Và số 451 KL KTHS ngày 17 tháng 2 năm 2023 của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an cũng không đủ cơ sở kết luận.
Soan giả chữ ký của bà Wang Ti trên các hợp đồng chuyển nhượng này.
Ngoài ra, luật sư của bà Xoan cũng cho rằng vụ án có dấu hiệu bỏ lọt tội phạm.
Trong việc bà Xoan, ông John Kuhn và ông Trần Văn Quận hợp tác đầu tư khai thác mỏ titan 83 ha.
Tại khu vực Hoàng Lan thuộc công ty Đường Lâm, mua 60% cổ phần của công ty Đường Lâm.
Nhân dân tp hcm cho rằng các kiến nghị của luật sư cần được cơ quan điều tra làm rõ sự thật khách quan.
Đến tháng 3, Viện Kiểm sát giữ nguyên quan điểm truy tố.
Tại tòa, bị cáo Xoan không đồng ý toàn bộ cáo trạng đã truy tố, bị cáo cho rằng mình bị oan.
Vì bản thân không có bất cứ thỏa thuận nào với ông John Kuhn để mua bán mỏ sao mai.
Cạnh đó, việc nhận 3,2 triệu đô la từ ông John Kuhn cũng không phải là để mua mỏ sao mai.
Mà là để đầu tư dự án mỏ khác, mỏ Tân Cẩm Sương.
Bị cáo Soan cho biết.
Ông John Kuhn chỉ là hai nhà môi giới. Bị cáo là nhà môi giới ở Việt Nam.
Chuyên đi tìm các dự án khai thác khoáng sản để môi giới bán.
Còn ông John Kuhn là nhà môi giới ở nước ngoài.
Đi tìm các nhà đầu tư có nhu cầu mua dự án khoáng sản để mua, bị cáo Xoan khai.
Bị cáo này cũng phủ nhận việc dẫn ông John Kuhn đến văn phòng của công ty Sao Mai.
Đồng thời Soan cho biết có đưa ông John Kun đi khảo sát mỏ sao Mai.
Nhưng chuyến đi này có rất nhiều người.
Trong đó ông John Kuhn đi với tư cách là nhà môi giới bên cạnh đại diện của công ty thăm dò cũng đi cùng khảo sát.
Tại tòa, Soan cũng cho biết trong quá trình điều tra đã nhiều lần xin được tại ngoại.
Để xử lý các công việc của mình ở Thổ Nhĩ Kỳ và Panama nhưng không được xem xét.
Về phía bị hại, ông John Kun cho biết trong suốt quá trình làm việc với Bộ Công an.
Ông đã cung cấp rất nhiều chứng cứ, chứng từ chuyển tiền.
Đã được hợp pháp hóa lãnh sự để chứng minh cho tố giác của mình.
Ông John Kuhn nói, Soan là người đã giới thiệu tôi về mỏ sao mai.
Do không nói được tiếng Việt nên tôi hoàn toàn phụ thuộc vào Soan.
Sau một vài lần thảo luận thì Xoan đã thuyết.
Phục được tôi mua mỏ Sao Mai là mỏ có trữ lượng lớn.
Ông John Kuhn cũng khẳng định mình là nhà đầu tư do số tiền đầu tư vào mỏ sao mai lớn.
Nên đã cùng hợp tác với một người bạn ở Hồng Kông để cùng đầu tư.
Sau khi tôi chuyển tiền, Xoan đã thuê một công ty luật và đưa cho tôi xem.
Hồ sơ thể hiện công ty của tôi đang sở hữu 60% cổ phần của mỏ Sao Mai.
Nên tôi đã yên tâm chuyển tiếp tiền.
Nhưng sau đó Xoan đã giả chữ ký để bán hết cổ phần cho người khác.
Mà không hỏi ý kiến của tôi, ông John Kuhn nói.
Một trên 189 người ở Việt Nam có tên trong hồ sơ Panama.
Ngoài là nhà môi giới khoáng sản, Trương Thị Kim Soan khá nổi tiếng với việc.
Thâu tóm nhiều bất động sản có vị trí đắc địa tại thành phố Hồ Chí Minh.
Xoan còn từng là chủ tịch hội đồng quản trị công ty cổ phần đầu tư Peakview.
Đây là công ty từng thâu tóm khu đất vàng 1.500 m2 và 2.200 m2 đất.
Dự án 129 Pasteur, quận 3, tp hcm.
Từ công ty cổ phần Nova Bắc Nam 79 của Phan Văn Anh Vũ, Vũ Nhôm.
Soan còn cùng 188 cá nhân, doanh nghiệp ở Việt Nam có tên trong danh sách hồ sơ Panama.
Trong hồ sơ Panama, bà Trương Thị Kim Soan được đăng ký là cổ đông của 5 công ty đều có địa chỉ tại Hồng Kông.
Hồ sơ Panama được cho là vụ tiết lộ tài liệu mật lớn nhất trong lịch sử.
Phanh phui các hoạt động tài chính bất hợp pháp liên quan đến nhiều nhân vật giàu có và quyền lực trên thế giới.
Khách hàng cần một nơi như Panama, thường được gọi là thiên đường thuế, với rất nhiều ngân.
Bí mật cùng mức thuế thấp hoặc không tồn tại trên giấy tờ giao dịch.
Nơi đây dễ dàng thực hiện việc rửa các khoản tiền phi pháp từ tham nhũng trốn thuế, buôn bán ma túy.
phiên tòa diễn ra trong ngày mười sáu và mười bảy tháng bốn
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các video sau